Tân Hoa Xã ngày hôm nay đưa tin, nguyên nhân ban đầu gây ra vụ nổ tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ hóa chất Nhuận Hưng ở huyện Hoàn Đài, tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc là do một máy phân tách hóa chất bị bắt lửa.
Theo thống kê ban đầu, vụ nổ đã khiến một người chết và 9 người bị thương.
Tính tới thời điểm hiện tại, tính tới thời điểm 1 giờ 50 phút ngày hôm nay, các lực lượng cứu hỏa đã dập tắt được ngọn lửa.
Hiện hai cơ quan bảo vệ môi trường của thị trấn Chi Bác và huyện Hoàn Đài đang thực hiện công tác giám sát hiện trường và vẫn chưa phát hiện thấy sự phát thải của các loại hóa chất nguy hiểm.
Vụ việc đang được tích cực điều tra.
Được biết, nhà máy xảy ra vụ nổ đang trong quá trình sản xuất thử nghiệm.
Đây là nơi sản xuất nhiều loại hóa chất, trong đó có adiponitrile là một loại chất lỏng không màu được sử dụng trong quá trình sản xuất ni lông.
Đây là loại hóa chất dễ bốc cháy khi gặp lửa.
Hóa chất này khi cháy sẽ thải ra khói độc.
Vụ nổ này xảy ra chỉ 10 ngày sau vụ nổ kinh hoàng tại kho chứa hóa chất ở thành phố Cảng Thiên Tân, miền Bắc Trung Quốc vào đêm ngày 12 tháng 8, làm ít nhất 121 người thiệt mạng và 54 người khác hiện vẫn còn mất tích.